Kiều là tác phẩm mới nhất mà đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Anh Tú giản dựng với những ý tưởng đầy mới mẻ và sáng tạo.
Như một cuộc khám phá mới của tác giả khi đưa cái tác thơ của đại thi hào Nguyễn Du lên sân khấu kịch nói.
Vở diễn Kiều do nhà văn Hiếu Nguyễn viết kịch bản và nghệ sĩ nhân dân Anh Tú giản dựng với hình thức và thể hiện mới mẻ sinh động.
Mặc dù là một vở diễn lớn, nhưng lần đầu tiên sân khấu không dựng bục kê, đạo cụ được sử dụng linh hoạt.
Với những chiếc giá trống khi là nền, lúc là cỗ xe.
Đặc biệt, đạo diễn sử dụng ánh sáng như một yếu tố kể chuyện thêm cho vở diễn.
Khi chị em Kiều dạo chơi, khi gặp Kim Trọng, khi Kiều bị bán vào lầu xanh, rồi khi Kiều được Sở Khanh đưa đi trốn.
Mỗi một phân khúc như vậy, ánh sáng như một yếu tố nhân vật dẫn chuyện hết sức hiệu quả.
Tôi muốn vở này thử hát đi, hát những ca khúc thôi. Thế tôi có đặt Giáng Son viết một số ca khúc và diễn viên phải tập luyện rất kỳ công.
Rồi múa, đấy, phải hát phải múa đi.
Bởi vì một cái vở diễn nói gì thì nói.
Mình có muốn truyền đến khán giả một cái bài học tư tưởng gì đi chăng nữa.
Vở diễn nó phải hấp dẫn và nhất là lớp trẻ.
Đấy, thì tôi nghĩ là đưa những cái yếu tố hát, múa vân vân này vào cùng với diễn kịch.
Thì sẽ làm cho vở diễn nó sinh động hơn và nó dễ đến gần hơn được với tầng lớp thanh niên khán giả trẻ.
Rõ ràng Truyện Kiều của Nguyễn Du hay quá.
Có những lúc thơ nó là nỗi lòng của nhân vật.
Tại sao tôi lại không đưa vào?
Miễn là sao đưa vào cho nó ngọt ngào cùng với những cái lời văn xuôi thoại.
Nó phải thật ngọt ngào.
Tôi thấy là nếu mà mình khéo một chút thì thơ với kịch không hề xung khắc nhau.
Mà thơ nâng kịch dậy và kịch tải thơ bay lên.
Kịch bản được nhà văn Nguyễn Hiếu chuyển thể trên cơ sở một số phần nổi bật.
Trong tác phẩm văn học của đại thi hào Nguyễn Du.
Vở diễn Kiều có sự góp mặt của nhiều diễn viên trẻ quen thuộc với khán giả.
Trong nhiều bộ phim truyền hình như Diễm Hương, Quỳnh Hoa, Tô Dũng.
Cùng với nhiều diễn viên tên tuổi được yêu mến khác như Xuân Bắc, Hồ Liên, Phương Nga.
2 tiếng đồng hồ không thể truyền tải tất tần tật.
Tất cả những cái quãng thời gian mà Kiều đã phải lênh đênh chìm nổi bao nhiêu năm như thế.
Và chú Tú đã cắt dựng từng cái khúc đoạn một.
Chính vì vậy mà khó nhất của tôi chính là làm thế nào.
Để có thể truyền tải cái nội dung.
Cái nội tâm của nhân vật một cách tốt nhất khi mà nó bị cắt đoạn như vậy.
Tức là mọi người phải hiểu rằng là ai cũng phải có những cái đời sống của nhân vật.
Nó phải trải dài, nó phải có quá trình.
Nhưng vì cái thời lượng kịch nó chỉ cho phép 2 tiếng và cái chuyện Kiều nó quá dài.
Chính vì vậy mà chú phải sử dụng những cái lớp cắt để chú ấy dựng vở làm sao cho đủ.
Thì cái đấy là một cái rất khó cho diễn viên.
Và diễn viên phải cố gắng hết sức mình, tập trung hết sức.
Để làm sao truyền tải một cách ngọt nhất có thể.
Cái tâm trạng của diễn viên.
Cái nội tâm của nhân vật một cách gọi là phải làm sao truyền tải một cách tốt nhất.
Vở diễn Kiều có sự xuất hiện của hình ảnh hoa sen, quốc hoa của người Việt.
Được sử dụng với hàm ý như cuộc đời của một con người.
Lúc hé mở ban đầu, lúc sung mãn, lúc cao trào, lúc tàn khô héo úa.
Nhưng vượt lên trên tất cả chính là sự dâng hiến những cái đẹp.
Cái tinh túy nhất cho tình yêu, cho cuộc đời.
Qua cái buổi hôm nay thì.
Mình thấy là mình hiểu về cái nhân vật nhiều hơn.
Và cũng qua cái buổi biểu diễn này.
Thì mình cũng biết được cái tính cách nhân vật.
Một số các những nhân vật mà mình với chỉ biết qua văn học.
Trong cái hoạt cảnh của cái buổi hôm nay.
Thì mình rất ấn tượng nhất là cái hoạt cảnh mà lúc Kiều hy sinh cả bản thân mình.
Để vì cái tình cảm giữa cha và mẹ và Kiều hy sinh bản thân mình.
Để có thể cứu được cha để mẹ.
Tác phẩm Kiều chuyển thể thành cái kịch bản kịch nói hôm nay là đã là một thành công.
Dựa trên kiệt tác Truyện Kiều.
Vở diễn Kiều được dàn dựng với nhiều lát cắt mới về nghệ thuật.
Nhưng vẫn giữ được giá trị cốt lõi của tác phẩm là phản ánh giá trị hiện thực.
Trên tinh thần nhân văn.
Vở diễn đã phơi bày bộ mặt xã hội phong kiến bất công, tàn bạo.
Đồng thời phản ánh nỗi khổ đau, bất hạnh của con người, đặc biệt là phụ nữ.
Vở diễn hướng tới ca ngợi vẻ đẹp con người.
Đó là vẻ đẹp của tài, sắc, lòng hiếu thảo, trái tim nhân hậu, chí khí anh hùng.